Như múa đi lấy nước của người Thái, hát tỏ tình của người Mông mỗi dịp xuân về.
Đặc biệt, các tiết mục miêu tả nghi lễ quan trọng trong đời sống tinh thần và tín ngưỡng của đồng bào.
Như múa gông của người Dao đã tái hiện sinh động hoạt động bảo vệ rừng ngay trước mắt công chúng.
Tất cả đều là những minh chứng điển hình cho tầm quan trọng của văn hóa bản địa.
Trong cuộc sống sản xuất và tinh thần của người dân tộc.
Chúng tôi vẫn có ý thức để giữ gìn bản sắc văn hóa.
Tuy nhiên là để phục vụ cái đời sống sinh hoạt hàng ngày.
Để mà bảo tồn và phát triển thì không có điều kiện.
Bây giờ đã mở ra được một cái hướng đi rất là mới.
Trong đấy chúng tôi thấy là các nét văn hóa truyền thống của đồng bào Thái của chúng tôi.
Được giới thiệu đến toàn thể các bạn trong cả nước cũng như là trên thế giới.
Và cái điều này chúng tôi cũng rất tự hào.
Tôi cũng rất mong muốn rằng.
Trong có những dự án, ví dụ như cái dự án bây giờ sẽ đưa cái bản sắc văn hóa của chúng tôi để ra ngoài để thu hút khách.
Cũng như mong rằng sẽ được nhiều khách ở nước ngoài cũng như trong nước của mình quan tâm và ủng hộ.
Cũng như gìn giữ được những bản sắc rất đẹp của người Dao chúng tôi.
Với khả năng trình diễn xuất sắc, niềm tự hào về cộng đồng mình.
Những người dân bình thường, chủ nhân các nền văn hóa đã.
Minh tri thức bản địa là một tài sản vô giá của các tộc người, cả thiểu số và đa số.
Và là mạch nguồn giúp con người ứng phó tốt với những bối cảnh tự nhiên đầy thử thách.
Họ cũng đã chứng tỏ văn hóa không có cao thấp mà chỉ có đa dạng và khác biệt.
Tất cả các nền văn hóa đều bình đẳng và đều có giá trị riêng.
Tạo thành vẻ đẹp chung của văn hóa Việt Nam.
Trước đây rất ít người nghĩ rằng là.
Học viện âm nhạc nó là cái gì đấy nó rất hàn lâm, đúng không? Nó dành cho những buổi biểu diễn nhạc thính phòng giao hưởng.
Thế thì hôm nay khi mình đưa cái chương trình biểu diễn của bà con vào đây.
Thì nó là một hình thức để tôn vinh.
Và khi bà con thấy rằng là văn hóa của mình nó đẹp, nó hay.
Và người xem trân quý nó thì đấy là cái quá trình.
Nó là quá trình tương tác và bà con sẽ tự thấy là văn hóa của mình nó đẹp, nó hay và tự hào về nó.
Điều đó cho thấy tri thức bản địa của người dân tộc là những kiến thức được tích lũy qua thời gian và là nền.
Tảng cho các quyết định của cộng đồng.
Đây là những tri thức được chắt lọc rất kỹ lưỡng qua nhiều đời.
Do vậy mang tính thực tế cao và là nguồn thông tin rất quý giá đối với người dân tộc thiểu số.
Giúp họ chủ động sử dụng các nguồn lực có sẵn, giảm phụ thuộc vào nguồn cung cấp từ bên ngoài.
Nhìn rộng ra, việc tôn vinh giá trị tri thức bản địa sẽ góp phần tạo dựng nên những tiềm năng riêng.
Cho mỗi một cộng đồng trong quá trình hội nhập với thế giới rộng lớn. Vâng.
Xóa đói giảm nghèo hay là hỗ trợ từ bên ngoài. Vâng, bà vừa.
Có nhắc tới cái việc chúng ta cần phải làm thế nào.
Để chính những cái chủ thể, những cái người.
Mà sống trong cộng đồng phải cảm thấy tự hào.
Về cái nền văn hóa của mình, về những cái tri thức của mình.
Bà có thể chia sẻ cụ thể hơn về cái cách.
Chúng ta có thể làm để tạo dựng được cái lòng tin.
Đó, tạo dựng được cái điểm tự hào đó.
Ở trong chính những cái người dân, những cái người sở hữu.
Những cái di sản đó ạ? Vâng.
Có rất là nhiều cách khác nhau mà.
Chúng ta có thể làm.
Chúng tôi thì có rất là nhiều chương trình, ví dụ như.
Một chương trình chúng tôi dùng.
Chúng tôi gọi là photo voice, tức là dùng hình ảnh.
Dùng máy ảnh để cho bà con kể chuyện.
Về những cái nét đẹp văn hóa của mình.
Thì chúng tôi có trao máy ảnh.
Cho cộng đồng, cho cả những cái chị phụ nữ.
Mà không hề biết chữ tại vì dùng máy ảnh.
Sau đấy thì.
Các anh chị tìm hiểu những cái nét đẹp văn hóa của mình.
Kể cái câu chuyện của mình và sau đó.
Thì chúng tôi giới thiệu những cái nét đẹp văn hóa đấy.
Ở các cái triển lãm.
Ở Hà Nội, ở thành phố Hồ Chí Minh.
Ở rất là nhiều các trường đại học khác nhau.
Và khi mà.
Mọi người nhìn thấy những cái.
Nét đẹp văn hóa đấy thì mọi người để lại rất là nhiều.
Phản hồi và có rất là nhiều những cái.
Chia sẻ với các cộng đồng thì cộng đồng tự tin.
Hơn hẳn, tại vì khi cộng đồng.
Thấy rằng là à, văn hóa của mình đẹp.
Có rất là nhiều người công nhận thì là cộng đồng.
Cảm thấy là tự hào và chính từ.
Cái niềm tự hào về văn hóa đấy.
Thì nó hun đúc được cái sự tự tin.
Trong mỗi cá nhân, trong mỗi cộng đồng.
Và nó giúp cho cộng đồng sẽ tự chủ hơn.
Trong việc giải quyết các vấn đề cộng đồng của mình.
Chúng ta đã nhắc tới việc làm thế nào.
Để bà con cảm thấy tự hào.
về cái nền văn hóa của mình về những cái chính thức
Bản địa của mình. Chắc hẳn là họ cũng.
Khi mà có sự tự hào rồi thì họ cũng sẽ có.
Những cái tư duy riêng để làm thế nào.
Gìn giữ và phát huy những cái giá trị của họ.
Đúng không ạ? Chắc chắn là như thế ạ.
Ví dụ như là khi mà chúng tôi hỗ trợ cộng đồng.
Ở các cái tỉnh khác nhau thì khi mà.
Quay về thì cộng đồng tự thảo luận.
Với nhau và đưa ra những cái sáng kiến.
Để mà phát triển.
Hay là duy trì.
Hay là thậm chí là có những cái thực hành văn hóa.
Họ quyết định là họ không không không.
Duy trì nữa chẳng hạn. Thì đấy là.
Hoàn toàn là cái câu chuyện của cộng đồng.
Và nó được thực hiện trên cái cơ sở.
Là nó có đầy đủ thông tin và có sự thảo luận.
Và dựa trên cái niềm tin.
Rằng là văn hóa của tôi nó có giá trị.
Nó cũng đẹp và cũng đáng tự hào.
Và cái việc lựa chọn giữ hay bỏ.
Văn hóa nào đấy là cái sự lựa chọn.
Của chính chủ thể của văn hóa đấy là các cộng đồng.
Ví dụ như là ở trong Đắk Nông.
Thì chúng tôi cũng có cái cộng đồng người Thái.
Di cư thì trước đây.
Khi mà di cư từ ngoài Bắc vào thì.
Họ còn thực hành rất là ít.
Những cái phong tục.
Hay là những cái câu hát của người Thái.
Nhưng mà khi mà họ thấy rằng là.
Văn hóa của mình nó cũng có giá trị đấy.
Thì cộng đồng tự tổ chức những cái lớp học.
Dạy lại những cái.
Lời hát, những cái câu khóc của người Thái.
Chẳng hạn. Tôi nghĩ rằng là đấy là những cái.
Cái cách giữ văn hóa.
Nó theo đánh giá của chúng tôi là.
Nó lâu bền và nó sẽ ở lại với cộng đồng.
Và chắc hẳn là cũng đã đến lúc.
Cái cộng đồng không phải là thiểu số.
Mà là đa số cũng sẽ cần phải có cái nhìn.
Khác hơn và có một cái sự trân trọng.
Đối với cái sự khác biệt trong văn hóa giữa.
Cái văn hóa đa số của họ và văn hóa của các dân tộc.
Thiểu số đúng không ạ? Dạ vâng, chắc chắn là như vậy ạ.
Tôi nghĩ rằng là cái vẻ đẹp.
Của Việt Nam, là vẻ đẹp của.
Sự đa dạng của rất là nhiều.
Những cái văn hóa của các tộc người khác nhau.
Và để mà cái cộng đồng đấy.
Cộng đồng Việt Nam.
Đoàn kết, yêu thương, trân trọng.
Thấu hiểu nhau thì chúng ta cần.
Phải trân trọng những cái giá trị văn hóa.
Của các cộng đồng khác một cách bình đẳng.
Vâng, với mục đích và ý nghĩa của mình.
Thì không biết là dự án hoặc là chương trình.
Tôi tin tôi có thể cũng như là các cái dự án.
Khác của IC và.
Các cái đối tác của mình liên quan đến.
Cái việc hỗ trợ cho các cái cộng đồng.
Dân tộc thiểu số để bảo tồn và phát huy.
Những cái giá trị văn hóa của mình thì sẽ được tiếp tục.
Như thế nào ạ? Dạ.
Chương trình Tôi tin tôi có thể.
Mà chúng tôi đã tổ chức trong vòng 3 năm qua.
Thì nó cũng không nằm ngoài cái mục đích.
Mà tôi vừa chia sẻ đấy là thúc đẩy.
Cái sự thấu hiểu giữa các cái cộng đồng.
Đa số và thiểu số. Trong năm
Thì chúng tôi đang dự kiến ít nhất là có.
Hai hoạt động, một hoạt động.
Đang làm rồi, đấy là chương trình Cụm Đụng Chạm.
Khi nơi mà chúng tôi mời.
Các cái nghệ sĩ đến lưu trú.
Sáng tác cùng với các cộng đồng dân tộc thiểu số.
Trong vòng 30 ngày.
Và ở đó thì các nghệ sĩ sẽ được.
Sống cái cuộc sống cùng với cả.
Những cái cộng đồng dân tộc thiểu số để có cái sự hiểu rất.
Sâu sắc và sau đó thì cùng các.
Cái cộng đồng dân tộc thiểu số đấy.
Đồng sáng tác ra những cái sản phẩm văn hóa.
Khác nhau và dự kiến là có thể tháng 6.
Thì chúng tôi sẽ có được cái triển lãm để chia sẻ.
Những cái sản phẩm của.
Các cái nhóm đồng nghiên cứu đấy.
Và cuối năm nay thì chúng tôi cũng sẽ.
Tiếp tục làm sự kiện Tôi tin tôi có thể.
Và chúng tôi cũng đang dự kiến là mời những cái nhóm.
Nghệ sĩ từ các cái nước khác.
Các cái nhóm nghệ sĩ truyền thống từ các nước khác.
Để cùng tôn vinh những cái giá trị.
Văn hóa truyền thống của các quốc gia.
Và cũng đấy là một cái quá trình giao lưu.
Và học hỏi về mặt văn hóa và tôi nghĩ rất là có giá trị.
Đối với cả các cộng đồng dân tộc thiểu số.
Cũng như là cái cộng đồng.
Người Việt nói chung. Vâng.
Tin chắc rằng với những cái hoạt động như của IC.
Cũng như là nhiều cái cơ quan tổ chức khác.
Trong việc hỗ trợ để bảo tồn và phát huy những giá trị.
Di sản của cộng đồng dân tộc.
Thiểu số thì cái nền văn hóa.
Của Việt Nam sẽ ngày càng đậm đà bản sắc.
Và sẽ được quảng bá một cách rộng rãi hơn.
Tới bạn bè quốc tế và Việt Nam sẽ luôn là.
Một điểm đến hấp dẫn đối với họ.
Một lần nữa thì xin được cảm ơn bà đã dành thời gian.
Và chia sẻ với chương trình của chúng tôi ngày hôm nay. Vâng, cảm ơn.
Quý vị và các bạn thân mến.
Với những sự kiện đã trở thành thường niên.
Như là Tôi tin tôi có thể nhằm tôn vinh.
Văn hóa bản địa thì hy vọng rằng.
Sẽ góp phần làm thay đổi nhận thức của cộng đồng.
Để chúng ta có thể nhìn nhận.
Và tôn vinh những giá trị văn hóa bản địa.
Đến đây thì chương trình Câu chuyện hội nhập.
Cũng xin được khép lại. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.